Đoàn công tác của Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh Tiền Giang.
Trong 7 tháng qua, bằng nhiều giải pháp phát triển kinh tế xã hội cùng với sự nỗ lực chung của toàn xã hội, Tiền Giang tiếp tục phát triển tốt hơn các năm trước.
Các khu vực có mức tăng trưởng dương là nông lâm ngư nghiệp, công nghiệp, xây dựng và dịch vụ thương mại.
Cơ cấu kinh tế chuyển dịch theo hướng tăng tỷ trọng phi nông nghiệp và giảm tỷ trọng nông nghiệp.
Thu ngân sách 7 tháng đạt trên 5.700 tỷ đồng, đạt 63% dự toán.
Đến nay toàn tỉnh đã có 63 trên 144 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2017 đạt mức 43,65 triệu đồng một người một năm.
Đặc biệt, trong 6 tháng đầu năm 2018, kim ngạch xuất khẩu đạt 1,21 tỷ đô la Mỹ, khả năng sẽ phấn đấu đạt và vượt kế hoạch đề ra là 2,65 tỷ đô.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc biểu dương những kết quả.
Quả đã đạt được của tỉnh Tiền Giang trong thời gian qua.
Trong đó ngành công nghiệp luôn tăng trưởng cao những năm qua, giúp chuyển dịch cơ cấu kinh tế từ nông nghiệp sang công nghiệp dịch vụ.
Thủ tướng cũng đánh giá cao Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tiền Giang luôn quan tâm phát triển doanh nghiệp, khuyến khích tinh thần khởi nghiệp.
Thủ tướng yêu cầu Tiền Giang tiếp tục cải thiện môi trường đầu tư tốt hơn, cùng với đó là chú trọng đào tạo để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực.
Thủ tướng đề nghị Tiền Giang quyết tâm hoàn thành mục tiêu tự cân đối ngân sách, phải có chủ trương hòa mình vào cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, triển khai các giải pháp chống biến đổi khí hậu.
Trong chỉ đạo chú ý liên kết chuỗi giá trị 6 nhà, lãnh đạo tỉnh cần phát huy tinh thần năng động, dám nghĩ, dám làm.